Thay đổi rồi. U23 Indonesia.
Có rất nhiều cầu thủ từng dự.
Và đang thi đấu ở nước ngoài.
Như Hà Lan, Anh, Hàn Quốc.
Nhật Bản. Họ đã mạnh lên.
Rất nhiều dưới thời huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Chúng ta không thể biết.
Indonesia sẽ đá như thế nào?
Sử dụng chiến thuật ra sao?
Ở giải đấu này, nhất là khi gặp.
U23 Việt Nam. Nhưng.
Dù sao thì U23 Việt Nam luôn chuẩn bị.
Nhiều phương án, làm sao trong.
Mọi hoàn cảnh có đối sách để.
Khắc phục điều đó. Và có.
Một trận đấu tốt với Indonesia.
Tôi xin nhắc lại.
Tùy thuộc vào tình huống cụ thể.
Mà U23 Việt Nam sẽ có chiến thuật.
Và biện pháp tốt nhất cho trận đấu.
Đội hình ra sân của tuyển U23 Việt Nam.
Đối đầu U23 Indonesia.
Ba cầu thủ trên 23 tuổi.
Của đội tuyển Việt Nam.
Là Đỗ Hùng Dũng, Nguyễn Hoàng Đức.
Và Nguyễn Tiến Linh đã đều được.
Huấn luyện viên Park Hang-seo tung ra sân.
Từ đầu ở trận gặp U23.
Ít giờ trước khi trận gặp.
U23 Indonesia, huấn luyện viên.
Park Hang-seo đã chính thức công bố.
Đội hình U23 Việt Nam đá trận.
Ra quân tại SEA Games.
31. Ba cầu thủ trên 23 tuổi.
Là Đỗ Hùng Dũng, Nguyễn Hoàng Đức.
Và Nguyễn Tiến Linh đều ra sân.
Ngay từ đầu.
Ở vị trí thủ môn, vị chiến lược gia.
Người Hàn Quốc đặt niềm tin vào.
Thủ thành Nguyễn Văn Toản.
Ở hàng phòng ngự, năm cầu thủ.
Được lựa chọn gồm Bùi Hoàng Việt Anh.
Nguyễn Thanh Bình và Phan Tuấn Tài.
Trung vệ, trong khi hai cánh là.
Lê Văn Xuân và Lê Văn Đô.
Đội trưởng Hùng Dũng cùng.
Nguyễn Hoàng Đức và Lý Công Hoàng Anh.
Đảm nhiệm 3 vị trí ở hàng tiền vệ.
Trong khi đó.
Trên hàng công, huấn luyện viên.
Park Hang-seo đã lựa chọn Văn Tùng.
Sát cánh cùng Nguyễn Tiến Linh.
Trận đấu giữa U23 Việt Nam.
Và U23 Indonesia sẽ diễn ra.
Vào lúc 19 giờ trên sân.
Việt Trì, Phú Thọ.
Trận đấu này là trận đấu.
Có ý nghĩa.
Quan trọng với cả hai đội.
Trên hành trình chinh phục tấm huy chương vàng.
U23 Indonesia chính là đối thủ.
Từng bị U23 Việt Nam đánh bại.
Trong trận chung kết môn bóng đá nam.
SEA Games 30 trên đất Philippines.
Vào 3 năm trước.
Đội chiến thắng trong trận đấu này.
Sẽ có lợi thế rất lớn để giành tấm vé.
Và bán kết, cũng như hướng đến.
Ngôi đầu bảng A.
Đội hình ra quân của U23 Việt Nam.
Văn Toản, Văn Xuân.
Tuấn Tài, Thanh Bình.
Việt Anh, Văn Đô.
Hùng Dũng, Hoàng Đức, Hoàng Anh.
Tiến Linh, Văn Tùng.
Nóng hầm hập trước giờ bóng lăn.
Rất đông cổ động viên Việt Nam.
Đã đổ dồn về khu vực xung quanh.
Sân vận động Việt Trì với tràn ngập.
Sắc đỏ vàng của quốc kỳ Việt Nam.
Để tiếp lửa cho đội nhà thi đấu.
Thành công trong trận mở màn.
Hướng tới bảo vệ thành công.
Tấm huy chương vàng SEA Games.
Trước trận đấu giữa U23 Việt Nam.
Thuộc trận ra quân bảng A SEA Games 31.
Bầu không khí ở Phú Thọ.
Như một lễ hội.
Với sự tiếp lửa nhiệt huyết.
Từ các cổ động viên nhà.
Từ sáng đến trưa ở thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Không khí đã náo nhiệt.
Khi người dân bàn tán xôm tụ.
Về SEA Games 31.
Khắp các con đường khu phố.
Là cờ đỏ sao vàng bay rợp trời.
Trước thời điểm bóng lăn.
Bầu không khí càng trở nên nóng bỏng.
Khắp các con phố.
Người hâm mộ đổ ra đường.
Diễu hành quanh thành phố.
Xung quanh các con đường ở sân Việt Trì.
Người hâm mộ nườm nượp đổ về.
Tạo nên lễ hội bóng đá tại đây.
Chắc chắn với sự có mặt của các cổ động viên.
Đang có mặt ở 18.000 chỗ ngồi.
Sân vận động Việt Trì, Phú Thọ.
Sẽ khiến cho khí thế, phong độ.
Và các cầu thủ thực sự thăng hoa.
Trên sân cỏ.
Trận đấu giữa Việt Nam và Indonesia.
Tại vòng bảng SEA Games 31, dự đoán của các bạn thế nào?
Các bạn hãy để lại comment dự đoán.
Về kết quả ngay bên dưới phần bình luận này.
Cho chúng tôi được biết với nha.
Nhanh tay lên nào các bạn ơi!
Cổ động viên Indonesia tuyên bố.
Sẽ thắng Việt Nam hay không?
Thế còn cổ động viên nước mình ơi!
Các bạn dự đoán kết quả trận đấu này ra sao nhỉ?
Hãy nhanh tay để lại ý kiến của bạn.
Phía dưới phần bình luận ngay thôi nào.
Và bây giờ, chúng ta hãy cùng hô vang.
Việt Nam vô địch!
Việt Nam chiến thắng!
Trước khi bước vào trận đấu nảy lửa này.